Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng kết hợp của rìa phía Bắc giải hội tụ nhiệt đới với không khí lạnh tăng cường.
Từ chiều nay đến sáng mai, từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 30 đến 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Theo đó, từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10, khu vực Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế xuất hiện một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa, mưa to và dông, cục bộ có mưa rất to.
Có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Hiện nay mực nước trên các sông ở Bắc Bộ, Thanh Hóa đang lên, riêng nước trên sông Thao tại Yên Bái đang lên nhanh.
Từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 10, một đợt lũ có khả năng xuất hiện trên các sông ở Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Với biên độ lũ lên ở khu vực thượng lưu các sông từ 1 đến 4 mét, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị, đặc biệt tại các tỉnh thành phố Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Hòa Bình.
Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình, Hà Nam, Hà Nội, Thanh Hóa.
Hiện tại tỉnh Yên Bái có hai người mất tích do đi chơi, trượt chân rơi xuống suối và trên đường đi làm bị lũ cuốn trôi tại ngầm suối.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố trong vùng.
Chịu ảnh hưởng của mưa lũ, cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân chủ động phòng chống bão lũ, yêu cầu các sở ngành, huyện, thị xã và thành phố.
Tăng cường công tác kiểm tra tại cơ sở để có phương án ứng phó kịp thời với thiên tai khi có tình huống xấu xảy ra.